Toàn bộ hành vi phạm tội của mình, trước đó do có mâu thuẫn nên Đại đã cầm theo khẩu súng tìm gặp và bắn hai phát vào cổ và đùi phải của anh Nguyễn Xuân Trường, chú huyện Cư Quỳnh, khi anh này đang ngồi ở một quán cà phê gần nhà.
Bị bắn, anh Trường chạy ra sau quán cà phê ẩn náu và được người dân cầm máu rồi đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Sau khi gây án, Đại đã bỏ trốn đến các tỉnh Đắk Nông, Lâm Đồng.
Rồi đến chiều ngày 27 tháng 10, khi đến thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa thì bị tổ công tác phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện vây bắt.
Chiều nay, trại giam Đại Bình thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng Bộ Công an, đóng tại xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Đã phát lệnh truy nã đối với Trần Văn Tuân, sinh năm 1984, trú tại xã Trường Trung, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa về hành vi trốn khỏi nơi giam giữ.
Trước đó với tội danh giết người, ngày 26 tháng 4 năm 2018, Tuân bị Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tuyên phạt 20 năm tù giam và chấp hành án tại trại giam Đại Bình.
Tuy nhiên khoảng 17 giờ chiều ngày hôm qua 28 tháng 10, lợi dụng trong lúc đi lao động, Tuân đã bỏ trốn.
Ngoài việc phát lệnh truy nã và tiến hành truy bắt, trại giam Đại Bình đề nghị người dân khi phát hiện thấy đối tượng Tuân có trách nhiệm báo cho lực lượng công an nơi gần nhất để bắt giữ.
Vận chuyển 5 kg ma túy đá từ Campuchia.
Vào Việt Nam, đối tượng nữ quốc tịch Campuchia vừa bị lực lượng hải quan và biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài phát hiện bắt giữ.
Tại cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, Tây Ninh, trong lúc kiểm tra hành lý cho hành khách tại luồng nhập cảnh, Hải quan cửa khẩu quốc tế Mộc Bài và đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, Bộ đội biên phòng Tây Ninh phát hiện một vali hành lý có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua xác minh, đây là hành lý của nữ hành khách quốc tịch Campuchia tên là Hai Diep, sinh năm 1993, bên trong có chứa 5 bịch ma túy với trọng lượng 5 kg.
Đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên với số tiền 150 đô la Mỹ từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh. Tuy nhiên trên đường đi thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ. Vừa rồi là một số thông tin cập nhật trong 24 giờ qua và tiếp theo như thường lệ sẽ là nhịp sống 24/7 từ trường quay Thành phố Hồ Chí Minh. Kim Thảo xin chào trường quay Hà Nội. Thưa quý vị và các bạn, sau 2 ngày được điều trị tích cực tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định Thành phố Hồ Chí Minh, người phụ nữ hôn mê sau khi xăm.
vừa rồi là một số thông tin cập nhật trong hai mươi bốn giờ qua và tiếp theo như thường lệ sẽ là nhịp sống hai mươi bốn trên bảy từ trường quay thành phố hồ chí minh